Hàng trăm nam nữ thanh niên bị phát hiện có biểu hiện sử dụng ma túy tại một quán karaoke tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang.
Qua test nhanh xác định trên 130 đối tượng dương tính với ma túy.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra quán karaoke MTV Luxury tại số 9 đường Tôn Đức Thắng, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Lực lượng chức năng phát hiện có 16 phòng được 138 người thuê sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua đó thu giữ 6 bịch, 1,5 viên nén nghi là ma túy tổng hợp và nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Hiện phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Kiên Giang tạm giữ 52 người để điều tra về hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời xử phạt các đối tượng còn lại về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.